Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế PC03, Công an tỉnh Đồng Nai vừa lập biên bản niêm phong kho chứa hệ thống nạp ga.
Nằm trong bãi đậu xe của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải Phú Nguyên.
Và tạm giữ 240 bình ga, vỏ bình ga các loại để phục vụ cho công tác điều tra.
Trước đó, sau quá trình trinh sát, lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra tại bãi đậu xe của công ty Phú Nguyên.
Địa chỉ ấp Xóm Gốc, xã Long An, huyện Long Thành, phát hiện trong kho có hệ thống dùng để nạp ga từ xe bồn.
với 8 vòi nạp. Kiểm tra xung quanh khu vực, lực lượng chức năng phát hiện một xe tải đang chở 49 bình chứa ga.
Loại 45 kg và 12 kg với nhiều nhãn hiệu khác nhau vừa được lấy từ trong kho ra.
Ngoài ra có 191 vỏ bình ga của một số nhãn hiệu khác nhau chưa được nạp ga.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện công ty Phú Nguyên không có mặt tại hiện trường.
Nhân viên bảo vệ và lái xe.
Tải chưa cung cấp được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc liên quan đến số bình ga và vỏ bình ga trên.
Bước đầu lực lượng PC03 xác định việc kinh doanh ga tại bãi đậu xe của công ty Phú Nguyên có dấu hiệu vi phạm.
Về kinh doanh khí, do đó đã tiến hành tạm giữ các tang vật để phục vụ công tác điều tra.